Hãng tin TASS dẫn nguồn tin tư pháp Cộng hòa Dagestan thuộc Nga cho biết có 15 người bị giam giữ hành chính liên quan đến cuộc bạo loạn vào cuối tuần qua tại sân bay Makhachkala.
Năm người này bị kết án tù từ 2 đến 10 ngày do liên quan đến vụ bạo loạn, trong khi hai người khác, mỗi người bị tuyên phạt 60 giờ lao động công ích.
Trước đó vào ngày 29 tháng 10, hàng trăm người đã tụ tập tại sân bay Makhachkala để phản đối cuộc xung đột Hamas-Israel.
Họ đã xông vào bên trong sân bay và khu vực đường băng sau khi chuyến bay theo lịch trình từ Tel Aviv hạ cánh.
Giới chức Nga buộc phải đóng cửa sân bay và bắt giữ những người gây rối để kiểm soát tình hình. Cảnh sát đã được huy động đến hiện trường để giải tán đám đông.
Theo chính quyền Dagestan, tình hình mất trật tự tại sân bay Makhachkala đã được kiểm soát. Hơn 20 người, trong đó có cảnh sát và dân thường, đã bị thương trong vụ việc trên.
Triều Tiên đã sẵn sàng đóng cửa nhiều đại sứ quán và cơ quan đại diện ngoại giao ở nước ngoài, trong đó có ở Tây Ban Nha, Hồng Kông, Trung Quốc và nhiều quốc gia châu Phi, tổng cộng là gần 25% số cơ quan đại diện của Triều Tiên trên thế giới sẽ bị đóng cửa. General in.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc Uông Văn Bân khẳng định Bắc Kinh tôn trọng quyết định của Bình Nhưỡng, đồng thời nhấn mạnh rằng tất cả các nước có quyền thành lập hoặc rút cơ quan đại diện ngoại giao của họ ở nước ngoài dựa trên nhu cầu và thực tế hoàn cảnh. Chinese Foreign Ministry spokesperson Wang Wenbin said during a press briefing that China respects the decision. The North's latest move comes just days after it closed a number of its embassies in
Trước đó, đại sứ của Triều Tiên tại Angola và Uganda đã đến chào từ biệt Tổng thống của các quốc gia châu Phi vào ngày 30 tháng 10. Including those in Uganda and Angola, which the South Korean government has said is a sign that the regime is struggling to make money overseas. Ngày 1 tháng 11, Triều Tiên đã đóng cửa đại sứ quán ở Tây Ban Nha. People's Party of the Peoples of Spain on Wednesday showed Pyongyang's announcement that it'll be closing its embassy there and that its embassy in Italy will be in charge of matters from now on. Trong khi đó, Bình Nhưỡng sẵn sàng đóng cửa hàng chục cơ quan đại diện ngoại giao ở nước ngoài. Triều Tiên có quan hệ chính thức với 159 quốc gia. Theo Bộ Thống nhất Hàn Quốc, tính đến tháng 10, Triều Tiên có 53 cơ quan ngoại giao, gồm 47 đại sứ quán, 3 lãnh sự quán và 3 văn phòng đại diện. It did not elaborate or give a reason for the closure. Also on Wednesday, China confirmed North
Với 53 phiếu thuận và 43 phiếu chống, Thượng viện Mỹ đã phê chuẩn cựu Bộ trưởng Tài chính Jack Lew, ứng cử viên do Tổng thống Joe Biden đề cử, làm đại sứ Mỹ tiếp theo tại Israel, bất chấp sự phản đối của Đảng Cộng hòa về các thỏa thuận trong quá khứ của ông với Iran, trong đó có thỏa thuận hạt nhân năm 2015.
Rộng. Lời kêu gọi được đưa ra trong bối cảnh cuộc gặp giữa Ngoại trưởng Thổ Nhĩ Kỳ Hakan Fidan và người đồng cấp Iran Hossein Amir Abdullahian diễn ra một ngày sau khi nhà ngoại giao Iran gặp các nhà lãnh đạo phong trào Hamas ở Qatar.
Ngoại trưởng Thổ Nhĩ Kỳ Fidan cho biết nước này đang thúc đẩy một lệnh ngừng bắn ngay lập tức vì không khó để dự đoán rằng bạo lực sẽ tiếp tục lan rộng nếu không có giải pháp dài hạn.
Nhà ngoại giao Thổ Nhĩ Kỳ cho biết người đồng cấp Iran cũng nhận thấy những dấu hiệu mạnh mẽ rằng các tổ chức vũ trang khác trong khu vực có. Bu nedenle bölge içi ve bölge dışı tüm aktörleri kalıcı ve adil
Thể can dự nếu tình hình không thay đổi. Điều này càng khiến cho yêu cầu thiết lập lệnh ngừng bắn và hòa bình trở nên cấp thiết hơn.
Trước đó, phát biểu tại Hội nghị Hòa bình các nước Hồi giáo và Ả Rập, Ngoại trưởng Iran Ali Abdollahian nhấn mạnh cần tổ chức hội nghị hòa bình sớm nhất có thể.
Cùng ngày, Đại giáo chủ Iran Ali Khamenei cũng kêu gọi các nước Hồi giáo dừng giao dịch với Israel, trong đó có cả xuất khẩu dầu mỏ, để phản đối chiến dịch quân sự mà nước này triển khai trên dải Gaza.
Phát biểu với các sinh viên tại Tehran, ông cho rằng các nước Hồi giáo cần kiên quyết yêu cầu chấm dứt xung đột, không nên hợp tác kinh tế với chính quyền Israel.
Ông cũng chỉ trích một số nước phương Tây như Anh, Pháp và Mỹ đang cùng Israel gây áp lực lên người dân ở dải Gaza.
Cuộc xung đột leo thang tại Trung Đông tiếp tục gây quan ngại cho cộng đồng quốc tế về nguy cơ thảm họa nhân đạo có thể xảy ra.
Ủy ban Bảo vệ quyền trẻ em của Liên Hợp Quốc mới đây nhấn mạnh là những vi phạm nhân quyền nghiêm trọng đối với trẻ em đang gia tăng ở dải Gaza và.
Không có người chiến thắng trong cuộc chiến đã khiến cho hàng nghìn trẻ em thiệt mạng.
Ủy ban này kêu gọi các bên ngừng bắn ngay lập tức và trả tự do cho các con tin trẻ em cùng với những người chăm sóc các em.
Ủy ban bảo vệ quyền trẻ em của Liên Hợp Quốc cho rằng xung đột vũ trang đang gây tổn hại cho trẻ em.
Ảnh hưởng lâu dài đến sức khỏe thể chất, tinh thần, sự phát triển của trẻ, đồng thời khẳng định các em cần phải được hưởng mọi quyền lợi.
Vì vậy, các bên phải đảm bảo cung cấp cho các em sự hỗ trợ cần thiết về y tế và tâm lý.
Liên quan đến những nỗ lực viện trợ nhân đạo cho dải Gaza, chính phủ Thụy Sĩ hôm qua thông báo sẽ đề nghị Quốc hội cung cấp bổ sung khoảng 90 triệu franc.
Tương đương hơn 99 triệu đô la Mỹ cho hoạt động này, chủ yếu sử dụng cho phong trào chữ thập đỏ và trăng lưỡi liềm quốc tế cùng các tổ chức nhân đạo khác.
Trong khi đó, các nguồn tin an ninh Ai Cập và một số quan chức Palestine cho hay ít nhất 320 người mang hộ chiếu nước ngoài hôm qua đã đến Ai Cập trong đợt sơ tán đầu tiên khỏi dải Gaza.
Một nhóm người Palestine bị thương cũng được tiếp nhận qua cửa khẩu Rafah.
Và được chuyển đến các bệnh viện ở tỉnh Bắc Sinai. Đây là một phần trong thỏa thuận do Qatar làm trung gian giữa Ai Cập, phong trào Hamas của Palestine và Israel.
Nhằm cho phép sơ tán những người mang hộ chiếu nước ngoài và một số người bị thương nặng ra khỏi Gaza. ربما من حاملي الجنسيات شرق أوسطية أو
Chính quyền Tổng thống Mỹ Joe Biden đã phê duyệt dự án xây dựng trang trại điện gió ngoài khơi lớn nhất từ trước đến nay.
Trang trại có khả năng cung cấp năng lượng sạch cho hàng trăm nghìn hộ gia đình tại Mỹ trong tương lai.
Cụ thể là dự án điện gió ngoài khơi tại bang Virginia có tổng công.
Suất ước đạt là 2,6 gigawatt, có khả năng cung cấp nguồn điện cho khoảng 660.000 hộ gia đình.
Đây là dự án điện gió ngoài khơi lớn thứ năm được chính quyền Tổng thống Biden phê duyệt.
Mỹ đặt mục tiêu đạt 30.000 gigawatt công suất điện gió vào năm 2030.
Và đây là một phần của tham vọng xây dựng ngành năng lượng không phát thải carbon vào năm 2035 và nền kinh tế không carbon vào năm 2050.
Cơ quan quản lý dữ liệu châu Âu đã nhất trí mở rộng lệnh cấm thu thập dữ liệu người dùng phục vụ quảng cáo hành vi.
Trên các mạng xã hội như là Facebook và Instagram ở 30 quốc gia thuộc Liên minh châu Âu EU và khu vực kinh tế châu Âu EEA.
Quảng cáo hành vi đề cập đến hoạt động theo dõi người dùng trên các trang mạng để suy ra thói quen và sở thích của người dùng.
Để sản xuất quảng cáo nhằm mục tiêu vào các đối tượng cụ thể, một mô hình kinh doanh phổ biến với các công ty công nghệ lớn.
Cụ thể, vào ngày 1 tháng 11, Ban Bảo vệ Dữ liệu châu Âu thông báo đã thông qua quyết định mang tính ràng buộc.
Trong đó cấm Meta, chủ sở hữu của các trang mạng Facebook và Instagram, sử dụng dữ liệu cá nhân của người dùng để phục vụ quảng cáo mục tiêu.
Ban bảo vệ dữ liệu châu Âu cho biết, quyết định được thông qua sau khi cơ quan này xem xét đề nghị của Na Uy.
Hiện Meta đối mặt với khoản phạt 1 triệu crown, tương đương 90.000 đô la Mỹ mỗi ngày tại Na Uy, nếu vi phạm quyền riêng tư của người dùng.
Bằng cách sử dụng dữ liệu như vị trí, phân tích hành vi để phục vụ quảng cáo.
Nhật Bản đã đóng cửa hơn 8.500 trường công lập.
Trong bối cảnh dân số ngày càng già hóa, các địa phương tại quốc gia này cũng đang phải tìm cách để cải tạo lại các trường học bỏ trống.
Cho mục đích sử dụng khác, tránh lãng phí và giảm thiểu việc phải dỡ bỏ những cơ sở này.
Nhật Bản là quốc gia có dân số già thứ hai thế giới sau Monaco.
Số trẻ em dưới 15 tuổi ở Nhật Bản chỉ chiếm 11,5% tổng dân số.
Có thị trấn dân số giảm 20% trong giai đoạn từ năm 2009 đến năm 2023.
Số lượng trẻ em cũng giảm hơn 30% và số trường học cũng giảm từ 22 trường.
Xuống còn 7 trường. Một số trường học được các doanh nghiệp mua lại và cải tạo, một số khác thì được các địa phương quản lý và cải tạo cho mục đích phục vụ cộng đồng.
Tuy nhiên, nhiều trường học buộc phải đóng cửa vì việc cải tạo đòi hỏi chi phí rất cao.